Trở lại với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay, trong phiên thảo luận tổ tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Nhiều vấn đề nóng trong báo cáo tình hình kinh tế xã hội của chính phủ đã được các đại biểu quan tâm thảo luận.
Trong đó nhiều ý kiến đề nghị báo cáo chính phủ cần bổ sung đánh giá.
Làm rõ nguyên nhân của một số vấn đề trong thực tế hiện nay như việc thiếu thuốc, vật tư y tế, thu ngân sách nhà nước và một số chính sách thuế.
Đồng tình với báo cáo của Chính phủ về một số kết quả cũng như thẳng thắn chỉ rõ những tồn tại hạn chế.
Đưa ra các giải pháp để phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đại biểu Trần Thị Hồng Thanh, đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình.
Đề nghị chính phủ cần bổ sung trong báo cáo về tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế trong thời gian vừa qua.
Chỉ đạo điều hành của chính phủ trong cái việc tháo gỡ và khắc phục cái tình trạng là thiếu thuốc, trang thiết bị y tế ở cơ sở khám, các cái cơ sở khám chữa bệnh, tháo gỡ vướng mắc trong cái việc đấu thầu mua sắm thuốc, trang thiết bị vật tư y tế tại các bệnh viện.
Tình hình thực hiện nghị quyết số 30 của Chính phủ về tiếp tục thực hiện các giải pháp bảo đảm thuốc, trang thiết bị y tế.
Những cái nội dung này thì tôi thấy trong dự thảo báo cáo chúng ta đánh giá còn khá là mờ nhạt.
Trong khi đây thì là những cái vấn đề mà có thể nói là nhân dân rất là quan tâm.
Nhận định nền kinh tế đang đối diện với nhiều khó khăn thách thức, nhiều doanh nghiệp, người dân vẫn đang gặp khó khăn.
Có ý kiến đề nghị chính phủ cần có những điều chỉnh về một số chính sách kinh tế.
Tôi cũng rất là ủng hộ mạnh mẽ Quốc hội và Chính phủ tiếp tục đưa ra cái chính sách là hoãn.
Rồi giảm một số cái thuế, một số cái phí để hỗ trợ trực tiếp cho doanh nghiệp và người dân.
Đồng thời phải giúp cân bằng bớt lại với cái việc chi đầu tư phát triển thực hiện chậm, đang còn chậm.
Một số cái chính sách ban hành thì cũng thực sự là không tiếp cận được.
Theo một số cái khảo sát về cái.
Cái thu nhập của mức sống của người dân ở khu vực đô thị.
Từ khi xảy ra cái dịch bệnh Covid 19 đến nay thì là chi phí tăng 20 đến 30.
Do là giá cả hàng hóa này, dịch vụ tăng này, rồi là mức thu nhập không tăng.
Và thậm chí là có thời điểm là mức thu nhập phải giảm.
Thì tôi nghĩ rằng là cái việc mà quy định 7 bậc thuế hiện nay là chưa bảo đảm.
Phù hợp với thực tiễn thì nó còn quá nhiều.
Tôi nghĩ là có một cái nghiên cứu và phải giảm xuống.
Vì vậy thì tôi đề nghị là chính phủ phải khẩn trương rà soát và sửa đổi.
Cái chính sách thuế thu nhập cá nhân để cái đảm bảo hỗ trợ cho người nộp thuế này.
Đảm bảo ổn định đời sống cho người lao động và chính sách thuế thì phải bắt kịp.
Với thực tiễn phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cũng về vấn đề gỡ khó cho doanh nghiệp, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Cũng nhận định bên cạnh khó khăn về dòng tiền, thị trường thì một khó khăn nữa.
Đối với các doanh nghiệp chính là thủ tục hành chính.
Nhưng mà còn một cái yếu tố hết sức quan trọng là cái ách tắc về thủ tục hành chính.
Và giải quyết các thủ tục đầu tư hiện nay ở các địa phương chúng ta.
Ở rất nhiều địa phương là chậm, doanh nghiệp cũng rất là kêu ca và phàn nàn.
Nếu mà chúng ta không giải quyết tháo gỡ nhanh những cái ách tắc này.
Thì nó sẽ làm cản trở ngay cho hoạt động của doanh nghiệp.
Mà hoạt động của doanh nghiệp.
Và khó khăn thì chắc chắn là ảnh hưởng đến nền kinh tế.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật hợp tác xã.
Luật hợp tác xã.
Luật hợp tác xã.
Xây dựng luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Đã tiến hành tổ chức hội nghị đóng góp ý kiến.
Đối với một số nội dung trọng tâm của hồ sơ dự án luật.
Dự hội nghị có Thượng tướng Phạm Hoài Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Và Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và lãnh đạo các bộ ngành đơn vị liên quan.
Dự thảo luật với 7 chương và 75 điều tập trung thể chế hóa 5 chính sách nổi bật.
Bao gồm phát triển công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh.
Theo hướng lưỡng dụng, bảo đảm sự tham gia của các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân.
Trong hoạt động công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh.
Hoàn thiện, sắp xếp, đổi mới hệ thống tổ chức công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh.
Thúc đẩy hoạt động khoa học và công nghệ phục vụ phát triển công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh.
Huy động nguồn lực cho phát triển công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh.
Và đảm bảo hiệu quả hoạt động động viên công nghiệp.
Dự kiến dự án luật sẽ trình Quốc hội khóa 15 xem xét cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 6 diễn ra vào tháng 10 năm 2000.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Phạm Hoài Nam, trưởng ban soạn thảo.
Yêu cầu trong dự thảo luật cần phải thể chế hóa đầy đủ quan điểm, đường lối của Đảng.
Về mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp phát triển công nghiệp quốc phòng, an ninh và động viên công nghiệp.
Trong đó có giải pháp về cơ chế chính sách đặc thù cho những lĩnh vực đặc biệt của công nghiệp quốc phòng.
An ninh để tạo động lực phát triển và giải quyết những vấn đề nảy sinh trong thực tiễn.
Về vốn, nhân lực và các nguồn lực đảm bảo.
Đối với những cơ chế chính sách đặc thù phải đảm bảo xác định tiêu chí rõ ràng.
Về đối tượng áp dụng nhằm đảm bảo tránh lãng phí nguồn lực, hạn chế tiêu cực, bất cập trong thực thi.
Đề xuất một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng.
Phó ban soạn thảo đề nghị cơ quan tham mưu hai bộ khẩn trương tiếp thu, chỉnh lý, giải trình.
Các ý kiến đóng góp của ban soạn thảo và tổ biên tập, chủ động xây dựng các văn bản dưới luật.
Như nghị định, thông tư nhằm đảm bảo tiến độ hoàn thiện hồ sơ dự án luật trình Quốc hội.
Đối với một số nội dung liên quan các sản phẩm phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Trong lĩnh vực công nghiệp quốc phòng an ninh, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị các đơn vị.
Trong Công an Nhân dân tập trung rà soát, phối hợp với các đơn vị liên quan trong Bộ Quốc phòng.
Xây dựng các nội dung quy định trong luật đảm bảo phù hợp, mang tính chất chiến lược.
Nhằm đảm bảo tuổi thọ của luật khi có hiệu lực.
Sáng nay, Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an tổ chức quán triệt nghị quyết số 16.
Của Đảng ủy Công an Trung ương về tăng cường công tác chính trị tư tưởng, đáp ứng yêu cầu.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Và trao thưởng cho các tập thể cá nhân đạt giải trong cuộc thi tìm hiểu tư tưởng Hồ Chí Minh.
Về Công an Nhân dân.
Nghị quyết số 16 của Đảng ủy Công an Trung ương ban hành mục tiêu tạo chuyển biến mạnh mẽ.
Sâu sắc toàn diện về công tác chính trị tư tưởng trong công an nhân dân.
Với các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, nâng cao nhận thức, trách nhiệm, tăng cường lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác chính trị tư tưởng, nghiên cứu, xây dựng hoàn thiện các văn bản quản lý, chỉ đạo.
Tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao chất lượng công tác chính trị tư tưởng.
Cùng với đó là kiện toàn tổ chức, đội ngũ cán bộ đảm nhiệm công tác chính trị tư tưởng.
Tại hội nghị, các cán bộ chiến sĩ của đơn vị cũng đã nghe quán triệt bài phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân.
Điều Bác Hồ dạy. Đơn vị cũng trao thưởng cho các tập thể cá nhân đạt giải trong cuộc thi tìm hiểu tư tưởng Hồ Chí Minh.
Về Công an Nhân dân và Đại sứ văn hóa đọc trong Công an Nhân dân năm 2023.
Thưa quý vị, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Long An ngày hôm nay cho biết.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ký quyết định cấp bằng Tổ quốc ghi công cho liệt sĩ Nguyễn Xuân Hào.
Sinh năm 1983, quê ở xã Lộc Giang, huyện Đức Hòa.
Là cán bộ cảnh sát giao thông công tác tại đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã hy sinh khi tham gia chuyên án chặn bắt các đối tượng vận chuyển ma túy.
Liệt sĩ Nguyễn Xuân Hào trước đó cũng được Bộ Công an truy thăng cấp bậc hàm từ thiếu tá lên trung tá trước thời hạn.
Về chuyên án ma túy mà liệt sĩ Nguyễn Xuân Hào tham gia, Công an tỉnh Long An vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Truy xét tận gốc các đối tượng trong đường dây.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 4, tổ cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đức Hòa, hình sự phối hợp với các tổ chuyên án.
Đón lõng chiếc xe bán tải chuyên chở ma túy.
Thời điểm này, đối tượng điều khiển xe bán tải đã đập thẳng vào tổ cảnh sát giao thông.
Khiến hai người dân và trung tá Hảo bị thương nặng.
Sau khi đâm nhiều người, chiếc xe bán tải đã lật ngang, hai người trong xe bán tải cố thủ bên trong.
Trung tá Hảo cùng hai người dân là Huỳnh Nguyễn Trí Mẫn, sinh năm 1994, quê ở Tiền Giang.
Và Phan Thị Kim Thanh sinh năm 1973, trú tại quận 12 tp hcm, bị thương nặng và được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhưng cả ba đều không qua khỏi. Đến nay đã 5 đối tượng trong chuyên án bị bắt giữ.
Công an tỉnh Long An thu giữ 18 bánh heroin, 6 kg ma túy đá, một lượng lớn ketamin.
Một khẩu rulo, một khẩu súng chưa rõ loại và 7 khẩu súng hơi.